Truyền thông quốc tế liên tục có những bài viết đánh giá cao sự hỗ trợ quốc tế cũng như sự chủ động.
Trong ứng phó phòng chống dịch bệnh của Việt Nam. Hãng DW của Đức đề cao động thái của chính phủ.
Việt Nam hỗ trợ các nước châu Âu 550.000 khẩu trang chống dịch. Euronews cũng đưa tin Việt Nam.
Tặng khẩu trang và thiết bị y tế cho các nước Campuchia, Lào và Trung Quốc. Trong khi đó.
Trang Liberation News của Mỹ đã có bài viết ghi nhận thành công của mô hình phòng chống dịch.
Bệnh toàn diện, chi phí thấp của Việt Nam.